Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia tỉnh Sơn La.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Đinh Hải Sơn, cựu thiếu tá, công tác tại Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Sơn La.
Theo đó, ông Đinh Hải Sơn bị cơ quan chức năng khởi tố để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự. Theo cơ quan chức năng.
Với trách nhiệm được phân công, ông Đinh Hải Sơn đã tích cực trợ giúp các đối tượng.
Trong đường dây tiến hành sửa chữa nâng điểm một số bài thi.
Ông Đinh Hải Sơn cũng đã nhờ các đối tượng trong đường dây nâng điểm bài thi cho hai thí sinh.
Trong đó có một thí sinh là em vợ ông Sơn.
Ngoài ra, vào ngày 25 tháng 3, Công an tỉnh Sơn La đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với ông Đinh Hải Sơn.